Cả nước từng bước khôi phục hoạt động kinh tế xã hội đã mang đến những tín hiệu rất đáng mừng.
Tuy nhiên cũng cần nhớ rằng nguy cơ lây nhiễm bệnh vẫn còn tiềm ẩn trong cộng đồng và vẫn hiện hữu.
Vì vậy, hoàn toàn không thể lơ là trong việc chủ động thực hiện các biện pháp phòng tránh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về việc thực hiện chỉ thị 19 của xã hội trong những ngày qua.
Nới lỏng cách ly xã hội, mở cửa trở lại những hàng quán kinh doanh.
Người người quay lại với công việc thường nhật.
Nguồn sinh khí đang trở lại mạnh mẽ với cuộc sống.
Những tín hiệu đáng mừng này là thành quả sau những ngày cả nước chung tay áp dụng những biện pháp phòng chống dịch.
Số người chủ quan thì có, nhưng mà không phải là nhiều đâu. Bây giờ cái ý thức của mọi người rất là cao. Nên là tất nhiên cái số mà chấp hành tốt nó là cái số cao thì nó sẽ làm cho phải theo thôi. Và mà mong rằng những cái người chủ quan thì lên theo những người chấp hành để cho nó cộng đồng nó phát triển hài hòa và mọi người được cùng hưởng chung cái không khí tốt lành.
Mình đứng đầu thế giới về coi như là phòng tránh rất tốt.
Không có ai bị chết, thiệt mạng đúng không?
Mà lại tỷ lệ rất là thấp.
Nhà nước ban ra cái gì là cứ phải chấp hành.
Mà ra đường phải đeo khẩu trang.
Với du khách quốc tế, dù phải ở một đất nước xa xôi trong khoảng thời gian đại dịch.
Nhưng điều này lại.
Vô tình mang cho họ một nơi trú chân an toàn.
Đại dịch này có ảnh hưởng lớn tới cả thế giới và tôi cảm thấy may mắn khi mình ở Việt Nam.
Bởi sự bùng nổ của dịch bệnh ở đây ít hơn hẳn so với các nước.
Với tôi, chính phủ Việt Nam đã làm tốt công việc của mình khi họ rõ ràng về thông tin các ca bệnh.
Hay quản lý kiểm soát sự bùng nổ nên đã hạn chế được dịch.
Ở thời điểm này, khi cả nước đang bắt đầu khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội.
Thì việc tuyệt đối không chủ quan, tiếp tục thực hiện các biện pháp chống dịch.
Bảo vệ bản thân vẫn là.
Vô cùng cần thiết.
Bởi khi miễn dịch cộng đồng còn chưa hình thành thì nguy cơ dịch trở lại là hoàn toàn hiện hữu.
Và những bài học đau thương mà nhiều nước trên thế giới đã và đang phải gánh chịu là điều không một ai mong muốn.